Mùa khô Tây Nguyên thường bắt đầu từ tháng 10 năm trước đến hết tháng 4 năm sau.
Theo chu kỳ, từ ra Tết Nguyên đán cho đến khoảng tháng 2 âm lịch, Tây Nguyên sẽ có từ 1 đến 2 cơn mưa lớn.
Tuy nhiên, đến nay, nông dân nhiều nơi vẫn đang mong mỏi chờ đợi cơn mưa vàng nhằm giảm nhiệt độ.
Giải tỏa bớt nỗi lo về một vụ mùa đang đứng trước nguy cơ thất bát. Tận dụng nốt những vũng nước còn sót lại trên suối Đắc Sô, anh Nông Văn Dương ở xã Đắc Sô, huyện Krông Nô, tỉnh Đắk Nông phải nối các đường ống thành ba chặng mới đưa được nước lên rẫy. Đây là
Như mình bơm ở trực tiếp, tôi nghe được thông báo là có nước trên kia để xả xuống cho dân, nhưng mà hiện tại vẫn chưa thấy.
Huyện Crono có hơn 30 công trình thủy lợi, nhưng mực nước hiện nay đã giảm sâu so với mọi năm.
Riêng suối Đắc Sô là một trong những dòng suối lớn nhất, có đến 3 đập dâng để giữ nước tưới tiêu đều đang trong tình trạng trơ đáy.
Gần 1.500 hecta cây công nghiệp của người dân dọc theo suối đang đối mặt với hạn hán.
Đến thời điểm hiện nay thì tình hình hạn hán nó xảy ra ở một số khu vực, ví dụ như suối Đắc Sô và một số hồ đập thì đã xuống dưới cái mức cùng kỳ nhiều năm.
Bà con cũng kiến nghị với các cấp là rất mong muốn nhà nước đầu tư các cái công trình thủy lợi để mà tạo cái nguồn sinh thủy, tạo cái nguồn nước cho bà con phục vụ sản xuất nông nghiệp trên địa bàn.
Dự.
Báo mùa khô năm nay tại Đắk Nông sẽ rất khốc liệt.
Hiện, chính quyền và người dân nơi đây đang triển khai các giải pháp chống hạn.
Tuy nhiên, việc điều tiết chỉ có thể giúp người dân có nước tưới cho cây trồng đến cuối tháng 4.
Nếu tình trạng khô hạn này vẫn tiếp tục xảy ra khốc liệt đến tháng 5, hàng ngàn hecta cây trồng sẽ chịu ảnh hưởng nặng.
Tại tỉnh Lâm Đồng, theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tình trạng khô hạn kéo dài cũng gây ảnh hưởng đến hơn 2.100 hecta diện tích nông nghiệp.
Hiện nay tháng 3, tháng 4 là mùa cà phê ra hoa đợt cuối.
Đây là thời điểm để bà con có thể dự báo được sản lượng cà phê của gia đình.
Nếu mưa muộn, hoa đợt cuối sẽ không đủ nước để bung.
Theo đó, khả năng đậu trái cũng không đạt yêu cầu. Bao nhiêu năm nay cà phê giá nó rất thấp nhưng mà bây giờ năm nay giá lại cao thì lại ngược lại là đâm ra lại khô hạn. Mưa sớm á, thì bà con còn cứu được lại lai vãng là được một ít nào đó. Chứ còn mà nếu mà khô hạn hơn nữa thì hầu như là bà con có thể là khả năng.
Mất 2/3 hoặc là gần hết. Một số cái diện tích, một số khu vực trên địa bàn các xã thị trấn thì nó xa các cái công trình thủy lợi, xa cái dòng sông suối tự nhiên.
Do đó thì việc mà bà con mà để tiếp cận được cái nguồn nước để phục vụ tưới là rất là khó.
Cái thứ hai là hiện nay một số cái diện tích thì do là các năm trước là không xảy ra việc hạn cho nên vậy.
Để chủ động cho việc hạn thì dân phải chủ động về nguồn máy móc, các cái đường ống dẫn nước để tích trữ.
Cũng như là chủ động đào các cái ao hồ nhỏ để tích trữ cái nguồn nước.
Do vậy thì cũng là một cái khó khăn.
Công tác chống hạn trên địa bàn huyện hiện nay.
Song hành với tình trạng thiếu nước tưới, cuối tháng 3 vừa qua.
Nước sinh hoạt cho nhiều hộ dân tại khu vực Tây Nguyên cũng đang gây khó khăn cho cuộc sống của bà con.
Mạch nước ngầm suy giảm, các công trình nước sạch không phát huy được hiệu quả.
Nước suy kiệt, người dân phải chật vật đi chắt từng cán nước.
Đây là hình ảnh lấy nước sinh hoạt của bà con xã Tân Thượng, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Trước khi lên rẫy, ông Ca Liếp phải tranh thủ thời gian để lấy nước.
Bảo đảm gia đình sẽ đủ nước dùng trong sinh hoạt hàng ngày. Đầu tháng 12 mà khi mà không có trời mưa thì nói chung là mấy chục hộ đi lấy giếng nước ở đây. Mấy chục hộ không có nước sinh hoạt đó, từ nước ăn uống rồi đến nước sinh hoạt tắm rửa thì nói chung là bà con hay lấy giếng này. Còn riêng cái tháng 3 này hơi bị cạn kiệt. Trong thời gian vừa qua, bà con khi mà thiếu nước thì buộc phải là mua nước. Mua nước thì chủ yếu ở đây.
Thì là trả cái tiền điện cho cái hộ bên cạnh thôi.
Chứ về nước thì người ta đưa người ta tới thì người ta bơm thì.
Các cái hộ mà chia sẻ nguồn nước thì người ta chỉ xin lại cái tiền điện.
Còn đối với cái vấn đề mà lấy nước ở sông suối về để vệ sinh thì chắc.
Để sinh hoạt hàng ngày của bà con thì chắc chắn là sẽ không đảm bảo hợp vệ sinh được.
Tuy nhiên thì bây giờ cái giải pháp cấp thiết thì vẫn bà con vẫn cứ phải lấy.
Dù khó khăn thì cũng phải lấy cái nguồn nước đó thôi.
Chính quyền xã cũng tuyên truyền thêm để làm sao để bà con khi sử dụng.
thì không bị bỏ lỡ
Qua các lần lọc nước như thế nào đó để đảm bảo.
Hạn hán ở Tây Nguyên đã lặp đi lặp lại như một chu kỳ hàng năm.
Điều đáng quan tâm mỗi năm là số diện tích cây trồng bị thiệt hại do hạn hán ngày càng tăng lên.
Trước mắt, các địa phương đang triển khai những giải pháp chống hạn cấp bách.
Để giảm thiểu số cây trồng có nguy cơ chết do thiếu nước.
Phòng đã tham mưu cho huyện là triển khai đến các đơn vị cung cấp nước.
Các đơn vị thủy điện.
Thì sẽ điều tiết cái nguồn nước theo cái lịch và theo cái từng cái khu vực.
Phân phối nước để làm sao đảm bảo là các cái khu vực mà trong phạm vi mà lấy được nước.
Công trình thì cũng sẽ vận động nhắc nhở đến từng hộ dân.
Đồng thời với việc đó thì cũng sẽ tuyên truyền nhắc nhở bà con.
Sử dụng chia sẻ nguồn nước với nhau để sử dụng tiết kiệm.
Đặc biệt là phải thật tiết kiệm trong việc sử dụng nguồn nước.
Để đảm bảo là có đủ nguồn nước để duy trì trong cái việc chống hạn.
Theo cái thời gian dự báo là hạn kéo dài.
Thì chúng tôi đã khuyến cáo bà con.
Nông dân chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng.
Cũng như là chuyển dịch thời vụ, sản xuất sớm, sản xuất tập trung.
Ngoài ra nữa thì khuyến cáo bà con hạn chế sử dụng những cái loại giống cây trồng.
Sử dụng nhiều nước, ví dụ như lúa nước.
Mọi năm chúng tôi sử dụng sản xuất khoảng 1.900 ha.
Thì năm nay rút ngắn, rút bớt lại còn khoảng trên 1.600 ha thôi.
Chuyển cái diện tích lúa nước sang trồng các loại rau màu khác.
Mà có nhu cầu nước tưới nó ít hơn.
Bên cạnh những giải pháp tạm thời của chính quyền các địa phương.
Như điều tiết nguồn nước, khuyến cáo người dân sử dụng nước hợp lý.
Tránh lãng phí, thì đến nay đã xuất hiện cách làm nông nghiệp.
Theo hướng thuận tự nhiên, góp phần bảo vệ môi trường bền vững.
Ứng phó hiệu quả trước thách thức từ biến đổi khí hậu.
Vườn của bà Xuân Thị Hồng có 4 loại cây.
Tầng trên cùng là hồng giòn, bơ, tầng tiếp theo là chuối.
Tầng dưới cùng là cà phê. Hồng bơ cho thu hoạch vào khoảng tháng 8 và tháng 9.
Cà phê vào cuối năm, chuối cho trái đều đặn.
Nhờ tận dụng lợi thế tự nhiên, đặc tính của từng loài.
Năng suất, chất lượng của mỗi cây luôn đạt ở mức cao.
Tương tự như bà Hồng, ông Trịnh Tấn Vinh cũng đã theo đuổi.
Mô hình nông nghiệp thuận tự nhiên hơn 20 năm.
Điều khác biệt dễ nhận thấy so với các khu vườn khác.
là ông Vinh đã trồng thêm một lớp thảm lạc dại.
Lạc dại có tác dụng chống xói mòn, rửa trôi và.
Mùa mưa, mùa khô cây chết, tạo chất mùn với độ đạm cao.
Bổ sung dinh dưỡng trở lại cho đất.
Ông Vinh cho biết, từ khi áp dụng mô hình trồng lạc dại.
Bình quân mỗi năm, ông tiết kiệm được từ 6 đến 8 triệu đồng tiền phân bón.
Cùng với đó, tiền điện và lượng nước tưới cho cây cũng giảm hẳn. Thực sự ra nếu cây trồng không có phân nó không tốt đâu.

cùng với đó tiền điện và lượng nước cưới cho cây cũng giảm hẳn

Sẽ mũi bị chai mòn, bị suy thoái đi.
Đấy thì nó hết sức là nguy hiểm cho một cái môi trường hiện tại bây giờ.
Độ ẩm về nước, độ ẩm về đất.
Tức là bên nông lâm kết hợp bao giờ cao hơn bên trồng thuần.
Vậy nếu mà như vậy thì tất nhiên là chúng ta dẫn đến cái việc.
Bên nông lâm kết hợp tưới không cần tưới nhiều như cà phê trồng thuần.
Thứ hai nữa là lượng chất dinh dưỡng là bên trồng cà phê.
Nông lâm kết hợp là cao hơn, lúc nào cũng cao hơn cà phê trồng thuần.
Trong thời gian qua, các địa phương ở vùng Tây Nguyên cũng đã chủ động.
Thực hiện những phương án chống hạn nhằm hạn chế tối đa những tác động của hạn hán trong năm nay.
Tuy nhiên, trong bối cảnh biến đổi khí hậu ngày càng phức tạp, khó đoán định.
Các tỉnh Tây Nguyên cần phải có nhiều giải pháp căn cơ, lâu dài.
Để có thể hạn chế, khắc phục những tác động của hạn hán.
Bảo đảm đủ nước sinh hoạt cho người dân, nước cho nuôi trồng, sản xuất.
Nghị quyết số 23 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn năm 2045 đánh giá.
Tỷ lệ che phủ rừng giảm mạnh và không đạt mục tiêu đề ra.
Rừng tự nhiên suy giảm về cả diện tích và chất lượng.
Nguồn nước có nguy cơ cạn kiệt, tình trạng khô hạn diễn biến bất thường.
Trước tình hình đó, nhiệm vụ và giải pháp đặt ra cho các tỉnh Tây Nguyên.
Là tăng cường quản lý và bảo vệ rừng, chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Sử dụng hợp lý, hiệu quả nguồn tài nguyên thiên nhiên, đặc biệt là nguồn nước.
Tăng khả năng trữ và lưu trữ nước tại các công trình hồ chứa, cơ cấu lại cây trồng phù hợp.
Nhất là đối với vùng thiếu nước, triển khai các giải pháp công nghệ tưới tiết kiệm.
Tăng cường hợp tác quốc tế trong quản lý, chia sẻ lợi.